Quỳnh Nhai là một huyện miền núi của tỉnh Sơn La và có trên 85% dân số là đồng bào dân tộc thiểu số.
Do vậy mà việc tăng cường dạy tiếng Việt cho học sinh mầm non tiểu học ở các khu vực có đông đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống là hết sức cần thiết.
Tạo nền tảng giúp nâng cao chất lượng dạy và học ở các bậc học tiếp theo.
Đây là một buổi hội thảo tập huấn tăng cường tiếng Việt cho học sinh mầm non vùng dân tộc thiểu số của huyện Quỳnh Nhai.
Nhằm từng bước xây dựng môi trường tiếng Việt tại các không gian ngoài trời, các khu vui chơi, lồng ghép việc tăng cường tiếng Việt vào các môi trường cho trẻ hoạt động.

môi trường trang trí trong lớp và ngoài lớp trong lớp tổ chí rất là khoa học và môi trường ngoài lớp cũng vậy rất là thân thiện gần gãy
Trí rất là khoa học và môi trường ngoài lớp cũng vậy, rất là thân thiện, gần gũi. Thứ hai nữa là về cái sự giảng dạy của các cô giáo nơi đây rất là thân thiết, gần gũi. Trong năm học 2018.
trong năm học hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín huyện quỳnh nhai đã chỉ đạo mười năm triệu đồng
Trên 15 đơn vị trường mầm non tổ chức tăng cường tiếng Việt cho 204 nhóm lớp với 4.332 trẻ dân tộc thiểu số được tăng cường tiếng Việt.
Mỗi lớp học đều có góc tăng cường tiếng Việt cho trẻ học tập và rèn luyện thường xuyên.
Trong quá trình tổ chức thực hiện, phòng Giáo dục Đào tạo đã chỉ đạo các đơn vị trường tập trung điều tra, rà soát các học sinh dân tộc thiểu số.
Cần phải tăng cường tiếng Việt ở theo từng mức độ, khảo sát về cơ sở vật chất và khả năng năng lực của giáo viên.

cần phải tăng cường tiếng việt ở theo từng mức độ khảo sát về cơ sở vật chất và khả năng năng lực của giáo viên
Phần lớn học sinh mầm non vùng dân tộc thiểu số chỉ sử dụng tiếng Việt khi đến trường.
Do đó, việc hình thành và phát triển kỹ năng sử dụng tiếng Việt của các em gặp nhiều khó khăn.
Việc tăng cường tiếng Việt sẽ tạo tiền đề để học sinh lĩnh hội tri thức của các cấp học tiếp.
Theo, từ đó sẽ nâng cao hơn nữa chất lượng giáo dục vùng cao, vùng dân tộc thiểu số.